Tin quốc tế, tiếp tục thông tin về tình hình chiến sự tại Ukraine, Bộ Quốc phòng Nga vào ngày hôm qua cảnh báo bất kỳ quốc gia nào.
Bao gồm các thành viên Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, cho phép Ukraine sử dụng sân bay của mình để tấn công Nga, đều có thể bị coi là đã tham gia vào cuộc xung đột.
Theo người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga, việc các nước cho phép sử dụng mạng lưới sân bay cho việc bố trí máy bay quân sự của Ukraine.
Và sử dụng chúng chống lại các lực lượng vũ trang Nga có thể được coi là sự tham dự vào một cuộc xung đột vũ trang.
Người phát ngôn cho biết, phía Nga hiện đã nắm được thông tin về một số máy bay chiến đấu của Ukraine bay tới Romania và một số nước khác.
Đồng thời khẳng định hầu hết số máy bay đủ khả năng tác chiến của Ukraine đã bị Nga phá hủy.
Trong những ngày qua, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã liên tục yêu cầu các nước phương Tây áp đặt lệnh cấm bay trên không phận nước này để ngăn chặn Nga.
Tuy nhiên, Tổng thống Nga Vladimir Putin cảnh báo Moscow coi động thái như vậy là tham gia vào xung đột.
Trong một diễn biến liên quan.
Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm qua đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Pháp Emmanuel Macron.
Trong đó nhấn mạnh quyết tâm của Moscow trong việc đạt được các mục tiêu tại Ukraine.
Theo Điện Élysée, Tổng thống Putin cho biết chiến dịch quân sự của Nga tại Ukraine đang tiến triển đúng kế hoạch.
Và sẽ không chấm dứt chừng nào Kiev còn chưa ngừng giao tranh.